Ngày hôm nay 20 tháng 3, sức khỏe của bệnh nhân nhiễm SARS-CoV thứ 18 tại Việt Nam đã hoàn toàn bình thường.
Và được xuất viện sau thời gian điều trị.
Đây là ca bệnh đầu tiên được phát hiện tại tỉnh Ninh Bình.
Được điều trị tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình từ ngày 7 tháng 3.
Quá trình điều trị, bệnh nhân được xét nghiệm 5 lần, trong đó hai lần đầu có kết quả dương tính.
Ba lần sau đều cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Sở Y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình cho chuyển viện sang Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Để tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Trước đó, bệnh nhân được tỉnh Ninh Bình tiếp nhận cách ly tập trung ngày 4 tháng 3.
Tại trường quân sự Quân đoàn 1 thuộc thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Đến ngày bảy tháng 3, trường hợp trên có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Và được chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình điều trị cách ly.